Chủ trì cuộc họp báo cung cấp thông tin tuyên truyền với các thông tin nổi bật trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Phan Văn Mãi cho biết tp hcm vẫn đang giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ đến cuối tháng 9.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, thời gian qua thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Tỷ lệ vùng đỏ được thu hẹp, mở rộng vùng xanh.
Đến nay theo thống kê có 53% tổ dân phố là vùng xanh.
Tỷ lệ các ca dương tính giảm rõ rệt qua các đợt xét nghiệm 1, 2, 3 và tỷ lệ vùng xanh còn tăng.
Quận 7, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi đã đạt được một số kết quả tích cực, cơ bản kiểm soát được dịch.
Các địa phương như quận Phú Nhuận, quận 7, quận 11, huyện Nhà Bè cũng đạt được những kết quả rõ rệt.
Dự kiến ngày 15 tháng 9 sẽ công bố một số kết quả tích cực.
Tuy nhiên, so với tiêu chí mà Bộ Y tế đề ra thì địa phương còn một số nội dung chưa đạt được.
Vì vậy, để đảm bảo việc chống dịch của thành phố bền vững hơn.
Thành phố sẽ từng bước nới lỏng, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
Làm sao cho hài hòa giữa phòng dịch và đảm bảo các hoạt động thiết yếu của đời sống xã hội.
Nói về một số tiêu chí mà thành phố chưa đạt được trước ngày 15 tháng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết, trong tiêu chí của Bộ Y tế có một tiêu chí rất khó đạt được.
Đó là số ca mắc phải giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó.
Phải thấp hơn 50% so với tuần lễ có ca mắc cao nhất.
Hiện nay biểu đồ ca mắc mới tại tp hcm đang đi theo đường ngang.
Trung bình mỗi ngày có 5 đến 6 ca mắc mới.
Nếu căn cứ vào con số này thì thành phố chưa thể đạt được tiêu chí kiểm soát dịch bệnh mà Bộ Y tế đưa ra.
Tuy nhiên trong những ngày qua, ngành y tế Tp hcm cũng đang có những tín hiệu khả.
khi số bệnh nhân tử vong liên tục có xu hướng giảm mạnh